Chiều ngày 6 tháng 7, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an thành phố phối hợp với Hải quan Hải Phòng, Cảng Đình Vũ tiến hành mở khám xét một container chứa vải TT nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua đường biển thuộc địa phận Hải Phòng.
Qua kiểm đếm, số lượng vẩy tê tê ước tính khoảng 600 kg, được đóng trong hơn 30 thùng cắt tông kích thước khác nhau.
Các đối tượng kê khai trong đơn hàng hóa vận chuyển là nụ hoa hồng, nhưng sau đó bố trí cất giấu vẻ tê tê xen kẽ với thùng chứa nụ hoa hồng.
Hiện nay, toàn bộ số tăng vật đã được niêm phong, bàn giao cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về quản lý kinh tế và chức vụ, Công an thành phố Hải Phòng tiếp tục điều tra làm rõ.